Sau 5 giờ đồng hồ truy xét, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng cướp giật túi xách của người phụ nữ đi đường vào lúc rạng sáng.
Đó là Phạm Đức Nguyên tạm trú tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng ngày 10 tháng 9, Công an quận Sơn Trà nhận được tin báo của bị hại về việc bị một thanh niên lạ mặt áp sát, giật mất túi xách.
Bên trong có nhiều giấy tờ tùy thân và khoảng 4 triệu 500 nghìn đồng tiền mặt.
Tiến hành truy xét, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ đối tượng Nguyên. Tại cơ quan công an, Nguyên đã thừa nhận hành vi phạm tội.